Mùng 2 tháng 7, tàu cứu nạn SR 411 đã cập cảng Cửa Lò, tỉnh Nghệ An, đưa 7 thuyền viên may mắn trong vụ chìm tàu ở vùng biển phía nam đảo Bạch Long Vĩ, thành phố Hải Phòng về quê nhà. Tinh thần và thể chất của các thuyền viên đều đã ổn định.
Các ngư dân được đưa vào bờ gồm ông Hồ Khắc Đức, anh Phạm Hữu Thanh, anh Đinh Trọng Hậu, anh Phạm Hữu Hoàn, anh Nguyễn Văn Công, anh Trương Văn Việt và anh Tôn Duy Thái, cùng chú tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Ngay sau khi vào bờ, Hội nghề cá xã Tiến Thủy, huyện Quỳnh Lưu cùng người thân của các ngư dân đã thuê phương tiện đón 7 thuyền viên đưa về quê nhà.
Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 6, hai ngư dân may mắn sống sót là ông Đinh Trọng Dũng và anh Nguyễn Xuân Tuyến cùng chú xã Tiến Thủy và thi thể ngư dân Nguyễn Văn Hòa, 38 tuổi, chú xã Tiến Thủy đã được đưa về đến quê nhà.